Triển lãm bản đồ và tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý đã được giới thiệu với đông đảo các tầng lớp nhân dân, lực lượng vũ trang và bà con ngư dân huyện đảo Bạch Long Vĩ, đảo tiền tiêu của đất nước nằm giữa vịnh Bắc Bộ.
Triển lãm do Bộ Thông tin Truyền thông và Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng phối hợp tổ chức.
Đây là một triển lãm có ý nghĩa vô cùng to lớn nhằm củng cố vững chắc niềm tin trong cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân và nhất là bà con ngư dân trên vùng biển đảo xa bờ này thêm tin tưởng, đoàn kết và kiên cường trong xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền trên vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
thời Việt Nam Cộng Hòa, hình ảnh về đời sống sinh hoạt của quân và dân ở huyện đảo Trường Sa hiện nay được trưng bày triển lãm đều thể hiện rõ ràng quá trình xác lập, thực thi chủ quyền biển đảo Việt Nam từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 20 trên hai quần đảo này. Qua đó thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, quân đội, các tổ chức chính trị xã hội, nhân dân với những hành động thiết thực, chung sức bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.